Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự, tuyên án hai bị cáo là Trần Văn Cười và Nguyễn Thanh Hùng.
Cùng chú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, tổng cộng 29 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào tháng 12 năm 2019, một người dân đã thuê Trần Văn Cười chuyển mục đích sử dụng một thửa đất ở thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Từ đất trồng cây lâu năm lên thổ cư với giá 250 triệu đồng.
Nhận tiền cọc xong, Cường yêu cầu chủ đất đến văn phòng công chứng chuyển nhượng quyền sử dụng đất sang tên Nguyễn Thanh Hùng để được miễn giảm thuế.
Sau đó lấy lý do đóng thuế để yêu cầu nạn nhân đưa thêm tiền rồi tiêu xài hết.
Cười và Hùng còn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đi cầm cố cho nhiều người để chiếm đoạt.
Do không đóng lãi đúng hạn nên chủ nợ đã sang tên và bán thửa đất cho người khác.
Trong năm 2020, Cười cũng dùng thủ đoạn nhận thuê chuyển mục đích quyền sử dụng đất nhưng không thực hiện.
Và đưa ra thông tin gian dối sở hữu một thửa đất tại tỉnh Sóc Trăng để nhận tiền cọc bán đất rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của hai bị hại khác.
Cơ quan điều tra xác định Trần Văn Cười đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của bốn người.
Nguyễn Thanh Hùng giúp sức cho Cười chiếm đoạt 800 triệu đồng, hưởng lợi bất chính 40 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo Trần Văn Cười tổng cộng 22 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Văn Cười phải trả lại hơn 500 triệu đồng cho các bị hại có yêu cầu.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng tuyên các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất liên quan đến thửa đất mà Cười và Hùng đem đi cầm cố là vô hiệu và chủ đất được nhận lại quyền sở hữu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân cùng trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hiếu đã mở hiệu cầm đồ cùng với đồng phạm thực hiện gần 1.000 giao dịch cho vay lãi nặng với số tiền trên 15 tỷ đồng.
Theo điều tra, năm 2017, Hiếu mở hiệu cầm đồ Anh Hiếu ở khu vực chợ Xanh, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn và tiến hành hoạt động cho vay lãi.
Hiếu và Tuân đã thực hiện gần 1 lượt cho vay tiền với nhiều mức lãi suất.
Tổng số tiền cho vay là hơn 15 tỷ đồng, qua đó đã thu hơn 6 tỷ đồng tiền lãi.
Trong đó có 943 lượt cho vay với lãi suất từ 3.000 đồng trên 1 triệu một ngày đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương mức lãi suất cho vay từ 109,5% đến 182,5% trên một năm, vượt quá 5 lần lãi suất cao nhất do Bộ Luật Dân sự năm 2015 quy định.
Tội phạm này.
Thì nó gây bức xúc cho người dân, hệ lụy của nó kéo theo ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Phương. Trước đây thì còn cái hiện tượng là ném chất bẩn vào nhà dân, nhưng tuy nhiên Hải Dương thì không còn cái tình trạng ném chất bẩn vào nhà dân nữa. Nhưng tuy nhiên ở đây nó cũng là cái nó còn cái tiềm ẩn, vì các đối tượng sẽ không còn hoạt động công khai lộng hành nữa, nhưng sẽ áp dụng những cái hình thức mới, những cái phương thức mới để hoạt động vì lãi suất, lợi nhuận.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng mở rộng điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Hải Dương đang triển khai cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, mùa du lịch hè và bảo vệ SEA Games 31.
Trong 17 ngày đầu ra quân, trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Từ ngày 10 tháng 4 đến ngày 27 tháng 4, trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng đã phát hiện xử lý 4 trường hợp lái xe vi phạm về nồng độ cồn.
Tước giấy phép lái xe, tạm giữ phương tiện và phạt tiền 84,4 triệu đồng.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương tiếp tục tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm trên các tuyến giao thông, bảo đảm cho nhân dân và du khách đến Hải Dương trong dịp nghỉ lễ và SEA Games 31 đi lại an toàn, thông thoáng, thuận lợi.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 4 ngày, dự báo lượng du khách đổ về khu du lịch chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam sẽ tăng cao đột biến.
Ngay trong những ngày này, lực lượng công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã chủ động triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự, bố trí lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt, bảo đảm cho người dân về vãn cảnh tham quan được an toàn.
Xác định công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông tại chùa Tam Trúc là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Công an huyện Kim Bảng đã huy động tối đa lực lượng phương tiện thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực chùa, thành lập các chốt tại các điểm quan trọng thường tập trung đông du khách, đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới nhân dân về công tác an ninh trật tự, công tác phòng cháy chữa cháy, đồng thời phối hợp với các tổ liên ngành tuần tra kiểm soát, xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật, trong đó chú trọng đối tượng trộm cắp, móc túi, bán hàng rong, chèo kéo du khách. Phân công lực lượng cảnh sát hình sự và các lực lượng khác phòng cháy là đảm bảo.

Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự, Công an huyện Kim Bảng còn đặc biệt quan tâm bố trí lực lượng thường xuyên tổ chức hướng dẫn phân luồng giao thông, hướng dẫn xếp xe cho lực lượng bảo vệ trong các bãi gửi xe ô tô, đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến ra vào chùa, nhằm mang đến cho du khách và người dân sự an toàn tuyệt đối và thuận lợi khi về Tam Trúc tham quan. An ninh trật tự.
Đây thì rất là tốt, phải nói rất là tốt, chứ không không không chưa chưa có thấy một cái trường hợp nào mà móc túi hoặc là về về an ninh trật tự bất an toàn ở đây.
Chùa Tam Chúc đấy đúng lần đầu tiên đến nhưng mà rất là đẹp, khang trang đẹp đẽ mà an ninh nói chung trật tự, chị em đi chùa cảm thấy rất là phấn khởi.
Với sự chủ động của công an huyện Kim Bảng, sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả của các lực lượng thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy đã được đảm bảo.
Hà Nam nói chung và khu du lịch chùa Tam Trúc nói riêng đã sẵn sàng đón du khách, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Hoàng, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 2, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Eka tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nông Thị Thêu, sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại Buôn Ê Rĩ, xã Ea Que, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Viết Hoài, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1B, xã Hòa Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đắk Lắk.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1,2 cm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.